Thế còn với trẻ em thì sao ạ? Khi mà chúng ta cần phải có những cái lưu ý riêng cho các bé thì cái thời điểm này chúng ta sẽ phải đặc biệt chú ý về những cái vấn đề gì, thưa Phó Giáo sư?
Vâng, nó cũng tương tự như người lớn thôi ạ. Ở thời điểm giao mùa nhiệt độ nó thay đổi đột ngột. Và chúng ta cũng biết là những cái tác nhân cái bệnh nó đã có sẵn trong cơ thể chúng ta rồi.
Nó chuyển từ cái trạng thái không hoạt động sang hoạt động, nên là trẻ nó rất dễ bị nhiễm khuẩn. Một cái vấn đề mà rất nhiều ông bố bà mẹ cũng quan tâm là vậy thì thời điểm này là gia đình làm điều hòa, cái nhu cầu nhiệt độ của bố mẹ và con nó lại khác nhau.
Đứa trẻ lúc nào nó cũng nóng, lúc nào nó cũng có một cái nhu cầu là phải bật nhiệt độ nó mát hơn bình thường, vì nó cái chuyển hóa cơ bản của đứa trẻ nó cao hơn người lớn.
Thế thì người ta khuyên rằng là cái nhiệt độ lý tưởng là trong giới trẻ nó khoảng từ 26 đến 28 độ nó là phù hợp.
Và chứ đứa trẻ nhiều lúc lấy mồ hôi mồ kê bố mẹ hạ nhiệt độ xuống đột ngột. Rồi nhiều lúc nó vừa đi chạy thể thao bơi về chui vào nhà tắm nó tắm ngay lập tức.
Tất cả những dấu hiệu đó làm đứa trẻ nó rất dễ bị các bệnh đường hô hấp rất là nhanh.
Chúng ta cũng phải cho đứa trẻ nó nghỉ ngơi từ tốn và dần dần chúng ta mới đi vào những cái chỗ tắm rửa.
Cái thứ hai nữa là trong chúng tôi thì chúng tôi khuyến cáo rất nhiều vấn đề mà cái hạn chế những cái nhiễm khuẩn.
Vệ sinh tay trước khi ăn, rồi là chúng ta thành cái phản xạ khi về nhà.
Chúng ta phải tránh cái lây nhiễm.
Thứ nhất là như chúng tôi chẳng hạn, chúng tôi là những người mà làm trong cái môi trường bệnh viện.
Thế thì làm thế nào để mà tránh nguồn bệnh mang từ bệnh viện về nhà rồi lây chéo từ đứa trẻ này sang đứa trẻ kia.
Bởi vì chúng ta thì người ta gọi là người lành mang bệnh.
Nghĩa là chúng tôi làm hàng ngày, chúng tôi gần như có miễn dịch thì chúng tôi không bị bệnh.
Nhưng mà chúng tôi sẽ mang nguồn bệnh đấy về cho gia đình, về rồi cho những người quen của chúng ta.
Thế thì người ta cũng có cái phản xạ thói quen là kể cả nhân viên y tế cũng như bệnh nhân nói chung là.
Có cái phản xạ là vệ sinh tay trước khi về nhà tắm rửa này, rồi trước khi ăn chúng ta phải vệ sinh rất là sạch sẽ.
Hạn chế cái nguồn virus vi khuẩn, những cái đồ chơi sau khi chơi hàng ngày ở nhà trẻ mẫu giáo.
Các cô giáo có phản xạ là vệ sinh rửa.
Chúng ta chỉ là xếp vào.
Chúng ta không có phản xạ là hàng ngày chúng ta vệ sinh sạch sẽ.
Nó giảm cái khả năng lây nhiễm rất là nhiều.
Rồi là đứa trẻ nên được khuyến cáo là trước cái mùa này chúng ta nên tiêm chủng.
Chúng ta cũng biết là cúm người ta tiêm là một năm một lần.
Vậy thì trước cái mùa, cái thời điểm giao mùa này, chúng ta làm tiêm chủng sẽ hạn chế khả năng đứa trẻ mắc bệnh.
Hoặc nếu nó bị bệnh nó cũng nhẹ hơn rất nhiều so với bình thường.
Rồi là tập những cái phản xạ như là có thể đeo khẩu trang khi mà trời rất là lạnh.
Cũng hạn chế ra ngoài buổi tối, hạn chế chỗ tập trung quá đông người.
Ăn uống tốt và đặc biệt là cái chế độ ăn lỏng nó dễ tiêu.
Và có thể vệ sinh mũi miệng hàng ngày.
Chuyện rất là đơn giản thôi.
Nhưng tôi nghĩ nó cũng đã hạn chế rất nhiều các bệnh lý hô hấp ở trẻ nhỏ.
Vâng, nhưng phải tập trung vào nó đúng không ạ?